thực hiện công điện số bốn trăm ba mươi bốn của thủ tướng chính phủ
ủy ban an toàn giao thông quốc gia vượt thông báo hệ thống số điện thoại đường dây nóng

về hoạt động vận tải tình hình trật tự an toàn giao thông xảy ra trong dịp lễ này
Đối với thông tin phản ánh về lĩnh vực giao thông đường bộ.
Người dân có thể phản ánh thông qua các số máy của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Hoặc số máy của Bộ Giao thông Vận tải.
Để phản ánh và được giải đáp trong lĩnh vực đường sắt.
Người dân liên hệ theo các số của Cục Đường sắt Việt Nam.
Phòng điều hành vận tải đường sắt Hà Nội, Phòng điều hành vận tải miền Trung.
Và phòng điều hành vận tải đường sắt Sài Gòn.
Phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông.
Người dân có thể liên hệ theo các số máy của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Hoặc số máy của Vụ An toàn giao thông, Bộ Giao thông Vận tải.
Phản ánh về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy nội địa, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ủn tắc giao thông, liên hệ Cục Cảnh sát Giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị người tham gia giao thông.
Khi phản ánh tới đường dây nóng cần có đầy đủ thông tin, hành trình, địa điểm.
Biển kiểm soát phương tiện, số liệu chuyến bay, thời gian, lỗi vi phạm.
Hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để bảo đảm chính xác, thuận tiện và an toàn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thời tiết cả nước khá thuận lợi cho các hoạt động vui chơi của người dân.
Trên cả nước, ban ngày trời chủ đạo nắng, có mưa rông vào chiều tối.
Từ ngày 29 tháng 4, khu vực thủ đô Hà Nội và Đông Bắc Bộ trời tạnh ráo, nắng nhẹ.
Riêng các tỉnh vùng núi có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối và đêm 2 ngày.
Ngày 29 và ngày 30 tháng 4.
2 ngày cuối tuần, nền nhiệt cao nhất tại miền Bắc ở mức 28 ba mươi một độ C.
Hà Nội cao nhất từ 27 đến 29 độ C.
Từ thứ hai ngày 30 tháng 4, nhiệt độ tăng dần, Hà Nội lên mức 30 ba mươi hai độ.
Về đêm, toàn miền Bắc trời mát nhẹ từ 22 đến 24 độ.
Riêng một số nơi vùng núi cao xe lạnh dưới 20 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng có xu hướng tăng nhiệt trong 4 ngày tới, trời ít mưa.
Từ mai đến cuối tuần, Thanh Hóa mát mẻ với nhiệt độ từ 26 đến 27 độ, tuy nhiên từ thứ hai tăng lên 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên nắng nhẹ trong dịp nghỉ lễ, chiều tối và đêm 2 ngày đầu tuần có mưa vài nơi.
nhưng diện hẹp, trong cơn rông cần đề phòng gió giật.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 33 độ C, đêm se lạnh từ 20 đến 22 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Nam Bộ nắng đều trong 4 ngày nghỉ lễ.
Chiều tối và đêm ngày 30 tháng 4, mưa rào xuất hiện cục bộ một số nơi nhưng lượng không đáng kể.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông.
giao động từ 33 đến 34 độ. Các tỉnh miền Tây Nam Bộ dịu mát hơn từ 1 đến 2 độ C.
Thưa quý vị, trong không khí cả nước cùng hướng về kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Mời quý vị khán giả cùng chúng tôi ôn lại lịch sử đấu tranh đầy oai hùng của dân tộc.
Thông qua những hiện vật chiến tranh còn sót lại, được dày công sưu tầm bởi một người cựu chiến binh.
Cựu chiến binh Nguyễn Văn Đồng ở xã Lý Nhân, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong suốt 40 năm qua đã miệt mài vào Nam ra Bắc để sưu tầm những kỷ vật chiến tranh.
Vừa là để lưu giữ những kỷ vật của đồng đội, đồng thời ông cũng mong muốn các thế hệ mai sau hiểu thêm về lịch sử của dân tộc.
Trong căn nhà ngói đơn sơ là nơi chứa cả một gia tài đối với ông Nguyễn Văn Đồng, bởi đây là nơi ông lưu giữ hơn 1.000 cổ vật được ông dày công sưu tầm. Suốt hơn 40 năm qua, ông Đồng lặn lội ngược xuôi vào cả Long An, nơi chiến trường xưa, rồi các tỉnh Quảng Trị, Thanh Hóa, nơi nào cũng có.

Liệt sĩ huyện Vĩnh Tường. Thế thì gia đình đồng chí Đổng là tuổi cao sức yếu.
Vật thì nhiều, cho nên là cái việc mà chúng tôi thấy là một cái tấm gương của đồng chí Đổng là đang rất đáng học tập. Những ngày tháng.
tăng cường quản lý nhà nước
Đấu nơi chiến trường năm xưa. Với ông Nguyễn Văn Đồng, những kỷ vật ấy là kho báu vô giá, không gì có thể so sánh được. Tiếp nối chương trình, tăng cường quản lý nhà nước về công tác tôn giáo.
Tối qua ngày 27 tháng 4.
Tại quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Đã xảy ra vụ cháy nhà dân.
Khiến hai người thương vong.
Thông tin ban đầu.
Vào khoảng 19 giờ 30 phút tối cùng ngày.
Người dân trong khu phố phát hiện.
Khói nồng nặc và tiếng kêu cứu.
Phát ra từ căn nhà nằm sâu trong hẻm.
hai trăm năm mươi sạc năm nguyễn thượng hiền
Phường 5, quận Phú Nhuận.
Nhiều người đã xông vào phá cửa dập lửa.
Tại chỗ nhưng bất thành.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy quận Phú Nhuận đã điều nhiều xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Tới hiện trường dập lửa.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Được biết, thời điểm xảy ra vụ hỏa hoạn.
Trong nhà có hai người.
Một nam thanh niên đã kịp thời nhảy qua lan can thoát nạn.
Bước đầu ghi nhận, vụ cháy đã khiến.
Một người chết và một người bị thương.
Toàn bộ tài sản trong căn nhà 2 tầng.
Bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tại Thanh Hóa, vấn đề tôn giáo tín ngưỡng.
Trong thời gian qua đã có xuất hiện.
Những biểu hiện phức tạp.
Vì vậy, địa phương này đang tăng cường.
Công tác quản lý nhà nước, chủ động đấu tranh.
Để các hoạt động liên quan đến tôn giáo tín ngưỡng.
Không đi ngược lại chủ trương của Đảng.
Và chính sách pháp luật của nhà nước.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đã có hiện tượng một số đối tượng tuyên truyền.
Lôi kéo người dân tham gia các nhóm tín ngưỡng.
Chưa được nhà nước cho phép hoạt động.
Trong đó có hội thánh của Đức Chúa Trời.
Hội nhóm này tuyên truyền vào Thanh Hóa.
Từ năm 2015.
Hiện tại đã phát triển.
Ra nhiều địa phương như Ngọc Lặc.
Hoàng Hóa, Thọ Xuân, Hậu Lộc.
Mới đây, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã tiến hành kiểm tra một số cơ sở.
Tại thành phố Thanh Hóa phát hiện.
Và tịch thu nhiều tài liệu tuyên truyền.
Không có nguồn gốc.
Qua cái đấu tranh thì chủ yếu là các cái đối tượng.
Ở các địa bàn khác như Hà Nội.
Như là Hưng Yên.
Như là Quảng Ninh.
Như là Nam Định.
Vào đây là tuyên truyền cái.
Hội Thánh Đức Chúa Trời này.
Cái sinh hoạt của điểm nhóm.
Không cần thiết phải thuê nhà.
Thậm chí có thể là ra quán cà phê.
Hoặc là các địa điểm công cộng để sinh hoạt.
Nhằm mục đích là.
Một là tập hợp lôi kéo quần chúng tham gia.
Cái thứ hai nữa là.
Tránh cái sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Với cái tổ chức Hội Thánh Đức Chúa Trời này.
Chưa được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền công nhận.
Và có những cái giáo lý lệch chuẩn.
So với các tôn giáo truyền thống.
Và đang làm ảnh hưởng không nhỏ.
Đến tình hình an ninh trật tự.
An toàn xã hội tại một số địa bàn trong tỉnh.
Thống kê cho thấy.
Hoạt động tuyên truyền lôi kéo.
Của hội thánh của Đức Chúa Trời.
Thường tập trung chủ yếu vào nhóm tín đồ.
Trong các điểm nhóm tin lành trên địa bàn.
Học sinh sinh viên nhẹ dạ cả tin.
Người gặp hoàn cảnh khó khăn.
Chưa có nghề nghiệp ổn định.
Nhiều người sau khi theo tổ chức này.
Đã bỏ bê công việc, gia đình mâu thuẫn.
Có những trường hợp báng bổ bàn thờ tổ tiên.
Đi ngược lại thuần phong mỹ tục.
Của dân tộc Việt Nam.
Chị Duyên, một người mẹ có con.
Bỏ học theo hội thánh của Đức Chúa Trời.
Trừ mới nói là không bố mẹ mi, mà Chúa Trời không biết bố mẹ người Chúa người mẹ mi là ai mà mới dám nói là Chúa Trời là bố mẹ của mi à. Lúc đó cái cơn giận của em không còn cái trên người em, nghĩ em căm thù những cái người mà đang lôi kéo con em để nó tẩy não con em đến trưởng thành đến ngày hôm nay.
Động đấu tranh đối với các hoạt động.
Mê tín dị đoan đang có biểu hiện.
Phát triển rộng trên địa bàn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tham mưu cho các ban ngành.
Tăng cường quản lý nhà nước về công tác tôn giáo.
Ban Tôn giáo Thanh Hóa đã có văn bản.
Gửi tất cả các địa phương.
Để tuyên truyền giúp người dân nhận thức rõ.
Đâu là tín ngưỡng được nhà nước công nhận.
Đâu là mê tín dị đoan.
Thưa quý vị, tại thành phố Bắc Kạn.
Cùng với quá trình đô thị hóa.
Nhiều dự án khu dân cư.
Phải xẻ núi để làm mặt bằng.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây.
Thời tiết có mưa khiến bùn đất.
Từ các dự án này lại tràn vào các nhà dân.
Sống lân cận. Điều này đã diễn ra.
Nhiều lần làm ảnh hưởng không nhỏ.
Tới đời sống sinh hoạt của người dân.
Khiến các hộ dân nơi đây phải sống.
Trong cảnh lo lắng không yên.
Đây là những gì còn lại.
Sau trận mưa mới xảy ra.
Ao nuôi cá của gia đình ông Đỗ Đức Hoạt.
Bị vỡ bờ.
Toàn bộ tài sản trong ao.
Đi theo dòng nước.
Nguyên nhân là do.
Khi mưa, một lượng đất đá.
Từ dự án xây dựng khu dân cư.
Phía trên theo nước chảy về.
Dù đã một tháng trôi qua.
Ông Hoạt vẫn chưa thể khắc phục.
Tôi rất muốn.
Đất đá nó đã xuống ao rồi.
Thì hót hết lên.
Giúp tôi là một cái hai ao.
Nó hỏng hóc ở đâu sửa chữa là tôi làm lại.
Tôi nuôi lại. Đấy là mong muốn.
Của gia đình như thế.
Mưa to mà lũ lớn quá, nhiều quá.
Cho nên là làm ảnh hưởng.
Tới tất cả các hộ gia đình.
Rất là nhiều hộ bị nước tràn vào nhà.
Và bùn gió trôi vào nhà.
Và đường xá là bị nạo.
Được biết khu vực gây ảnh hưởng này.
Được san ủi đất để làm khu dân cư.
Có diện tích gần 12.000 mét vuông.
Tổng khối lượng đào lắp là hơn ba mươi chín.
Mét khối đất, đá.
Cao độ san nền sau khi thi công.
Cao hơn mặt đường dân sinh hiện tại.
Trung bình là 11 mét.
Trong giấy chấp thuận san ủi.
Giao phòng quản lý đô thị.
Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Kạn.
Đã chỉ rõ khi thi công.
Phải đảm bảo an toàn cho đất đai.
Và các hộ dân, công trình liền kề.
Nhưng chỉ khi xảy ra ảnh hưởng.
Chủ khu đất mới xây cống, rãnh để thoát nước.
Hậu quả là sau mỗi trận mưa.
Đất đá, bùn đỏ.
Từ dự án xây dựng chảy tràn vào nhà.
Các hộ dân xung quanh.
Tình trạng này lặp đi lặp lại đã nhiều lần.
Trong thời gian gần đây.
Khi nắng thì là bụi không dám mở cửa.
Còn khi mưa thì là bùn đất nó.
Theo nước mưa nó chảy tràn hết vào nhà.
Tràn qua nhà bếp.
Qua phòng ngủ ra phòng khách đấy là.
Tại thành phố Bắc Kạn.
Cùng với quá trình đô thị hóa.
Nhiều dự án khu dân cư phải.
Xẻ núi để làm mặt bằng.
Điều này kéo theo nguy cơ gây ảnh hưởng.
Đến người dân xung quanh khi đơn vị thi công.
Không làm hết trách nhiệm.
Và nếu không có biện pháp quản lý chặt chẽ.
Không ai dám chắc những người.
Bị ảnh hưởng như ông Hoạt, chị Tâm.
Sẽ không tiếp tục xuất hiện thêm nữa.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Mỹ lạc quan và thận trọng về cuộc gặp.
Thượng đỉnh với Triều Tiên.
Thủ tướng Singapore cảnh báo.
Mối đe dọa khủng bố và tấn công mạng.
Đối với Đông Nam Á.
Thưa quý vị, Hội nghị thượng đỉnh Triều Tiên.
Tiếp tục là chủ đề nhận được sự quan tâm.
Hàng đầu của dư luận quốc tế.
Có thêm nhiều quốc gia đã lên tiếng.
Hoan nghênh cuộc gặp này và cho rằng.
Đây là bước tiến đáng kể đối với.
Hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như đối với toàn cầu.
Ngoại trưởng Đức Heiko Maas nhấn mạnh.
Đức hoan nghênh sự phát triển này.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, Hàn Quốc và Triều Tiên.
Sẽ phải đưa ra một tiến trình cụ thể.
Để có thể giải quyết các vấn đề còn tồn đọng.
Từ bên kia Đại Tây Dương.
Ngoại trưởng Canada Chrystia Freeland.
Cũng tuyên bố hoan nghênh kết quả hội nghị, tin rằng một giải pháp ngoại giao.
Là cần thiết, có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Tại Đông Nam Á, các quốc gia Thái Lan.
Indonesia đều đánh giá cao hội nghị.
Bộ Ngoại giao Indonesia hy vọng hội nghị.
Sẽ tạo nền tảng cho hòa bình lâu dài.
Ở bán đảo Triều Tiên.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Thái Lan.
Ra tuyên bố bày tỏ hy vọng với kết quả.
Của hội nghị và những diễn biến sắp tới.
Đặc biệt là cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ.
Donald Trump với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un. Cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Trọng cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều dự kiến diễn ra vào cuối tháng 5 hoặc tháng 6 tới. Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có đánh giá.
Tích cực về cuộc gặp liên triều.
Thế nhưng cũng thận trọng về cuộc gặp sắp tới.
Với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Tổng thống Mỹ Donald Trump bày tỏ hy vọng.
Cuộc gặp của ông với nhà lãnh đạo.
Kim Jong Un sẽ đem lại kết quả.
Tuy nhiên, ông Trump nhấn mạnh sẽ duy trì.
Sức ép tối đa với Bình Nhưỡng.
Cho đến khi tiến trình phi hạt nhân hóa.
Trở thành hiện thực.

kim jong un sẽ đem lại kết quả
Chúng tôi sẽ giải quyết được vấn đề Triều Tiên.
Nhưng chúng tôi vẫn đang làm rất tốt.
Hy vọng sẽ có hòa bình cho Triều Tiên.
Hàn Quốc hay tất cả các nước liên quan.
Tôi cho rằng cuộc hội đàm rất quan trọng.
Với cả nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Và hy vọng chúng tôi sẽ đạt được.
Một điều gì đó tốt cho cả hai nước.
Cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
James Mattis khẳng định đây là cơ hội.
Chưa từng có để thương lượng với Bình Nhưỡng.
Và sẽ không có điều kiện tiên quyết cho đàm phán.
Chúng tôi sẽ xây dựng lòng tin.
Nếu cuộc thảo luận đi đúng hướng.
Tôi chưa thể nói trước điều gì.
Nhưng tôi khẳng định rằng Mỹ đang rất lạc quan.
Rằng đây là cơ hội mà chúng ta chưa từng có được.
kể từ năm một nghìn chín trăm năm mươi
Kết quả sẽ phụ thuộc nhiều vào công tác ngoại giao.
Ông cho biết việc rút binh sĩ Mỹ.
Khỏi bán đảo Triều Tiên sẽ được thảo luận.
Với các đồng minh nếu Triều Tiên đề nghị điều đó.
Như một phần của tiến trình đạt được.
Một thỏa thuận hòa bình.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội.
Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ.
Donald Trump tại Nhà Trắng.
Tuy nhiên, Đức dường như đã không có được.
Sự bảo đảm từ phía Mỹ về việc tiếp tục.
Duy trì thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Cũng như miễn trừ cho Đức và châu Âu.
Trong chính sách thuế mới.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung sau hội đàm.
Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định.
Mọi quyết định áp thuế hay không.
Tùy thuộc vào Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Như vậy có nghĩa là từ ngày 1 tháng 5 tới.
Trừ khi Tổng thống Trump can thiệp.
Mặt hàng nhôm thép của châu Âu xuất khẩu sang Mỹ.
Sẽ bị áp mức thuế mới lên tới từ 10 đến 25%.
Và việc này nhiều khả năng sẽ dẫn đến.
Một loạt biện pháp trả đũa từ EU.
Và có thể làm bùng phát một cuộc chiến thương mại.
Xuyên Đại Tây Dương.
Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân Iran.
Thủ tướng Đức cho rằng dù không hoàn hảo.
Song thỏa thuận này đáng để duy trì.
Bà Merkel cũng khẳng định châu Âu sẽ tiếp tục.
Bảo vệ thỏa thuận này.
Trong khi đó, Tổng thống Donald Trump.
Không thể hiện thái độ rõ ràng rằng ông sẵn sàng.
Thỏa hiệp hay có kế hoạch thay thế.
Bên cạnh nguy cơ về tấn công mạng.
Đông Nam Á đang phải đối mặt với các mối đe dọa.
Rất thật từ tổ chức khủng bố nhà nước.
Hồi giáo IS tự xưng.
Đây là cảnh báo của Thủ tướng Singapore.
Lý Hiển Long đưa ra tại hội nghị cấp cao.
Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Lần thứ 32 khai mạc vào ngày hôm nay tại Singapore.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Lý Hiển Long.
Nêu rõ IS tiếp tục là mối đe dọa đối với Đông Nam Á.
Mặc dù đã thất trận ở Syri và Iraq.
Trong khi xu hướng số hóa đã khiến nhiều nước.
Trở nên dễ tổn thương hơn trước các vụ tấn công mạng.
Ông Lý Hiển Long nhấn mạnh các nước cần kiên cường.
Trước các mối đe dọa truyền thống và phi truyền thống.
Như khủng bố và tấn công mạng.
Thủ tướng Lý Hiển Long còn cảnh báo rằng.
Hệ thống thương mại toàn cầu mở.
Đang phải chịu sức ép ngày càng gia tăng.
Do các chính sách bảo hộ mậu dịch của các nền kinh tế lớn.
Tác động tiêu cực tới thương mại tự do.
Ông đồng thời bày tỏ quan ngại về căng thẳng thương mại.
Giữa Mỹ và Trung Quốc liên quan tới chính sách.
Thuế nhập khẩu mới của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo nhà lãnh đạo Singapore.
Để đối phó với chủ nghĩa bảo hộ thương mại gia tăng.
ASEAN cần đẩy mạnh hội nhập sâu rộng.
giữa các nền kinh tế cũng như tăng cường hợp tác.
Trong các lĩnh vực khác.